Công an thành phố Mỹ Tho lập biên bản tạm giữ 15 xe mô tô, hai đối tượng đua xe và hai đối tượng cổ vũ đua xe.
Trong đó có 7 xe mô tô đã thay đổi hình dáng, đặc tính máy và bô xe.
Các đối tượng cho biết quen nhau thông qua mạng xã hội, hẹn nhau đến địa bàn thành phố Mỹ Tho để đua xe và cổ vũ đua xe trái phép.
Hiện công an thành phố Mỹ Tho đang củng cố hồ sơ, xử lý 7 đối tượng có hành vi lạng lách đánh võng và 8 đối tượng có hành vi cổ vũ đua xe trái phép.
Tiếp theo là thông tin bắt các đối tượng trộm cắp tài sản tại Hưng Yên và Bạc Liêu.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Kim Động, tỉnh Hưng Yên vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Lưu Quang Sơn.
Trú tại xã Quảng Lãng, huyện Ân Thi về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó, nhận được trình báo của ông Lê Văn Binh ở thị trấn Lương Bằng, huyện Kim Động về việc bị mất xe máy.
Công an huyện Kim Động đã phối hợp với công an các địa phương tiến hành rà soát, xác minh và truy tìm đối tượng.
Sau khoảng 10 giờ kể từ khi nhận được tin báo, Công an huyện Kim Động đã xác định được đối tượng trộm cắp xe máy của ông Binh là Lưu Quang Sơn.
Tại cơ quan điều tra, Sơn đã thừa nhận hành vi trộm cắp tài sản của mình và giao nộp toàn bộ vật chứng có liên quan.
Còn tại tỉnh Bạc Liêu, Công an huyện Hồng Dân cũng vừa ra quyết định tạm giữ hình sự để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản đối với Nguyễn Văn Bền, trú tại xã Ninh Thạnh Lợi, huyện Hồng Dân.
Trước đó, ngày 13 tháng 9, phát hiện một chiếc xe máy dựng trên địa bàn xã Ninh Thạnh Lợi không có người trông coi nên đối tượng Bền đã lấy trộm xe rồi tẩu thoát.
Nhận được tin báo, lực lượng công an huyện Hồng Dân tiến hành điều tra xác minh.
Đến sáng ngày 14 tháng 9 thì bắt được đối tượng khi đang bỏ trốn và gây tai nạn giao thông tại xã Vĩnh Thanh, huyện Phước Long.
Lại thêm một trường hợp đăng tải clip không đúng sự thật, vu khống, gây mất uy tín của tổ chức cá nhân nhằm mục đích câu like để thu hút quảng cáo trên trang fanpage cá nhân.
Vừa bị đội cảnh sát phòng chống tội phạm công nghệ cao, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Ngãi đấu tranh xử lý nghiêm minh.
Đây tiếp tục là cảnh báo đến các đối tượng muốn trục lợi từ những hành vi vi phạm pháp luật.
Ngay sau khi tiếp nhận đơn tố cáo của chị Đoàn Thị Thúy Huyền là giám đốc tổng đại lý công ty bảo hiểm nhân thọ AIA Việt Nam tại Quảng Ngãi.
Về việc bị đối tượng sử dụng fanpage Tin Quảng Ngãi trong trang Facebook có tên Hoàng Phát để đăng tải clip, bài viết có nội dung vu khống, xúc phạm uy tín, danh dự công ty, nhân phẩm.